hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chào quý vị và các bạn đang đến với bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Vừa rồi chúng tôi đã điểm qua những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và bây giờ sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ đầu độc hơn 10 hecta rừng thông của công ty cổ phần tập đoàn Tân Mai tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng mà truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin.
Vào sáng ngày hôm qua 29 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 7 bị cáo với hai tội danh hủy hoại tài sản và thiếu tinh thần trách nhiệm gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước, cơ quan tổ chức, doanh nghiệp và tuyên phạt những bản án thích đáng.
tòa án nhân dân tỉnh lâm đồng đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bảy bị cáo với hai tội danh hủy hoại tài sản và thiếu tinh thần trách nhiệm gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước cơ quan tổ chức doanh nghiệp và tuyên phạt những bản án thích đáng